Tiếp tục thông tin về việc tìm kiếm người còn mất tích tại khu vực thủy điện Rào Trăng Ba.
Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh Thừa Thiên Huế cho biết, tuyến đường độc đạo 71 đi vào thủy điện Rào Trăng Ba đã được thông suốt.
Trong ngày hôm nay, cơ quan chức năng có thể đưa các phương tiện máy móc và lực lượng cứu hộ tiến vào hiện trường, đào đất, nắn dòng suối Rào Trăng, tạo dòng chảy mới nhằm phục vụ cho công tác tìm kiếm 12 người còn mất tích.
Nhiệm vụ nắn dòng suối Rào Trăng đã hoàn thành được khoảng 60% khối lượng công việc.
Lực lượng thi công đang sử dụng dọ đá, bao đựng đất và bạt chống thấm để nắn dòng chảy của suối.
Trước đó, do ảnh hưởng của bão số 13, tuyến đường 71 từ xã Phong Xuân, huyện Phong Điền đi đến thủy điện Rào Trăng 4 đã xuất hiện khoảng 5 điểm sạt lở, cản trở việc di chuyển lên thủy điện Rào Trăng 3.
Trong ngày 17 tháng 11, tận dụng điều kiện thời tiết thuận lợi, ngành giao thông vận tải tỉnh Thừa Thiên Huế đã huy động nhiều phương tiện máy móc và nhân lực khắc phục các điểm sạt lở này.
Để bảo đảm an toàn trong quá trình tìm kiếm, thời gian tới, lãnh đạo tỉnh Thừa Thiên Huế yêu cầu lực lượng cứu hộ nắm chắc tình hình thời tiết, bố trí người trực canh gác đề phòng mực nước suối dâng lên bất ngờ.
Bộ Công Thương vừa quyết định thành lập đoàn công tác kiểm tra công tác quản lý an toàn vận hành phòng chống thiên tai tại công trình thủy điện Thượng Nhật, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Cụ thể, đoàn công tác sẽ kiểm tra hiện trường tại công trình thủy điện Thượng Nhật.
cụ thể đoàn công tác sẽ kiểm tra hiện trường tại công trình thủy điện thượng nhật tỉnh thừa thiên huế
Công trình thủy điện chưa được phép tích nước phải duy trì các cửa van ở trạng thái mở hoàn toàn. Thế nhưng đến sáng ngày 13 tháng 11, Ủy ban nhân dân xã Thượng Nhật đã có văn bản báo cáo về việc nhà máy thủy điện Thượng Nhật không chấp hành công điện ứng phó số 13 của Ủy ban nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế.
Cụ thể, thủy điện này đã không mở 5 cửa van theo yêu cầu mà chỉ mở một cửa, mực nước trong hồ chứa ở cao trình 115 m.
Gần chục cơn bão liên tục trong suốt một tháng rưỡi đã gây thiệt hại nặng nề về người, nhà cửa và tài sản của người dân miền Trung.
Sau mưa bão kéo dài, nhiều địa bàn tại tỉnh Quảng Bình.
Đã bị chia cắt, cô lập, hàng chục nghìn hộ dân phải di rời, nhiều tuyến đường bị ngập sâu, sạt lở, hư hỏng.
Công tác hỗ trợ, ứng phó, kiểm soát trước, trong và sau mưa bão đã được Công an tỉnh chủ động phối hợp và triển khai đồng bộ cùng với các cơ quan ban ngành của tỉnh Quảng Bình.
Nhờ đó đã hạn chế được tối đa những thiệt hại do bão lũ gây ra.
Sau khi cơn bão số 13 đổ bộ vào đất liền và đi qua tỉnh Quảng Bình đã gây ra những thiệt hại ban đầu.
Trong đó 8 người bị thương, 231 ngôi nhà bị tốc mái, hư hỏng.
Khi cơn bão số 13 đã suy yếu, lực lượng chức năng phối hợp với chính quyền địa phương khẩn trương triển khai các hoạt động hỗ trợ nhân dân khắc phục thiệt hại.
Trước đó, sau những trận mưa lớn, nhiều điểm trên địa bàn tỉnh Quảng Bình đã bị ngập sâu trong nước.
Huyện Bố Trạch, huyện Quảng Ninh và huyện Lệ Thủy là nơi chịu ảnh hưởng nặng nề nhất.
Nhiều tuyến đường bị chia cắt, nhiều khu dân cư bị cô lập trong nước.
Lực lượng công an tỉnh Quảng Bình cùng chính quyền địa phương đã khẩn trương tiếp cận địa bàn, ứng trực để hỗ trợ người dân vượt lũ, di chuyển đồ đạc, người già, trẻ em đến nơi an toàn.
Tại mỗi điểm bị ảnh hưởng, lực lượng công an luôn là một trong những lực lượng đầu tiên tham gia giúp đỡ bà con nhân dân.
Ban giám đốc Công an tỉnh Quảng Bình đã trực tiếp có mặt tại các điểm ngập lụt để kịp thời hỗ trợ, động viên người dân.